Sau thời gian phải tạm hoãn do diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Chiều ngày 19 tháng 10, Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ lần thứ 9 năm 2020 đã chính thức được Hội đồng đội Trung ương.
Tái khởi động với chủ đề Hoa thơm dâng Bác, gồm nhiều điểm mới phù hợp bối cảnh tình hình thiên tai, lũ lụt hiện nay.
Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ lần thứ 9 năm 2020 sẽ diễn ra trong 2 ngày 24 và 25 tháng 10 tại thủ đô Hà Nội.
Với chủ đề Hoa thơm dâng Bác, đại hội có sự tham dự của 344 đại biểu là đội viên thiếu nhi có thành tích xuất sắc từ các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Tại đại hội, các đại biểu sẽ tham gia các hoạt động báo công vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xem kịch ngắn về chủ đề Bác Hồ với thiếu nhi, tham quan Văn Miếu Quốc Tử Giám, khu di tích Hoàng Thành Thăng Long, Bảo tàng Hồ Chí.